Thưa quý vị, chiều nay, kỳ họp bất thường lần thứ 3 Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tại phiên họp, Quốc hội nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn trình bày tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Nguyễn Xuân Phúc sinh ngày 20 tháng 7 năm 1954, là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Sinh ra trong gia đình giàu truyền thống cách mạng, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Quốc hội nhiều khóa phân công, phê chuẩn.
Bầu giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2016-2021, ông đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành công tác phòng.
trong lãnh đạo ông đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo chỉ đạo điều hành công tác phòng
trong lãnh đạo ông đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo chỉ đạo điều hành công tác phòng
trong lãnh đạo ông đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo